Từ nhiều năm nay, cuộc sống của người dân tại xã Ea O, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã bị đảo lộn khi phải sống chung với tình trạng mùi hôi thối, khói bụi, nước bẩn đen ngòm chảy xuống khu dân cư từ bãi rác tập trung của xã.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Bãi rác tập trung xã EAO với diện tích 1 hectare nằm trên đỉnh đồi sân bay, cách khu dân cư khoảng 500 mét.
Rác ở đây không được thu gom thường xuyên để trôn lấp mà chỉ đốt sơ sài.